Hàn Quốc vừa có thông báo về việc đề xuất sửa đổi các tiêu chuẩn ghi nhãn đối với thực phẩm.
Do đó, các doanh nghiệp Việt xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Hàn Quốc.
Cần có những thay đổi để tránh tình trạng hàng hóa quay đầu.
Các tiêu chuẩn ghi nhãn đối với thực phẩm cần thông tin về vật liệu bao gói.
Được bổ sung và quy định liên quan tới thông tin ghi nhãn có thể thay đổi được.
Thông tin về việc nội dung sản phẩm không chứa caffeine sẽ được cho phép ghi nhãn.
Đối với trà và các sản phẩm từ trà, nếu hàm lượng caffeine được loại bỏ hơn 90%.
Đối với nước tương hỗn hợp, tất cả thành phần của nước tương hỗn hợp.
Phải được công bố trên bề mặt hiển thị chính.
Đối với các phụ gia thực phẩm, bao gồm cả chất khử trùng dụng cụ bếp.
Phải công bố ngày bán và ngày sản xuất.